Từ ngày bảy đến ngày chín tháng 9, đoàn đại biểu báo Nhân dân do đồng chí Lê Quốc Khánh.
Phó Tổng biên tập báo Nhân dân làm trưởng đoàn, tham gia các hoạt động và tổ chức gian trưng bày về Việt Nam.
Trong khu quốc tế tại hội báo Avante lần thứ 42 của Đảng Cộng sản Bồ Đào Nha PCP.
Đây là lần thứ hai báo Nhân dân tổ chức gian Việt Nam tại hội báo Event.
Các đồng chí lãnh đạo PCP đánh giá cao quyết định của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Khi giao cho báo Nhân dân tham gia các hoạt động truyền thống tại hội báo.
Chúng tôi đánh giá cao sự có mặt của Việt Nam tại hội báo Avante.
Sự hiện diện của gian trưng bày của Việt Nam thể hiện tình đoàn kết hữu nghị.
Chia sẻ thông tin, tăng cường hợp tác và ủng hộ lẫn nhau trên mặt trận đấu tranh.
Vì mục đích xây dựng một thế giới hòa bình, dân chủ và tiến bộ xã hội.
Việc các bạn Việt Nam tham gia hội báo Avante đã đóng góp tích cực cho sự thành công của chúng tôi.
Năm ngoái, tôi đã đến thăm gian báo Nhân dân của Việt Nam.
So với năm ngoái, gian hàng của Việt Nam năm nay rộng hơn nhiều.
Đến đây tôi có thể gặp gỡ, trò chuyện với những người bạn Việt Nam.
Tìm hiểu về chủ trương, chính sách phát triển của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tôi rất yêu mến đất nước, con người và ẩm thực Việt Nam.
Sự hiện diện của các bạn Việt Nam tại lễ hội Avante thật tuyệt vời.
Thay mặt đoàn đại biểu Việt Nam, đồng chí Lê Quốc Khánh bày tỏ vui mừng.
Được chứng kiến sự phát triển ngày càng vững chắc.

Vị thế ngày càng nâng cao của PCP trong đời sống chính trị xã hội ở Bồ Đào Nha.
Đồng thời cho biết, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Việt Nam tiếp tục có những bước phát triển vượt bậc về kinh tế xã hội.
Hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng, vị thế và uy tín quốc tế tiếp tục được nâng cao.
Trong thời gian diễn ra hội báo, đoàn đại biểu báo Nhân dân đã tham gia.
Và phát biểu tại cuộc hội thảo về Karl Marx.
Có nhiều hoạt động tiếp xúc, trao đổi cùng các đoàn quốc tế tham dự hội báo.
Hội báo ở Ven là một trong số các lễ hội lớn tại Bồ Đào Nha.
Thu hút gần 300.000 người tham dự.